Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức Đại hội Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh khóa 6, nhiệm kỳ 2019.
Trong nhiệm kỳ 2010-2015, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi.
Hòa chung với sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhiệm kỳ 2016-2021, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Tuyên Quang xác định tiếp tục tập trung xây dựng đội ngũ hội viên.
Nâng cao hoạt động của các phân hội và tính chuyên nghiệp trong hoạt động sáng tạo nghệ thuật.
Trong thời gian tới, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Tuyên Quang sẽ chủ động đổi mới về nội dung, hình thức.
Quảng bá hình ảnh đất và người xứ Tuyên, định hướng khuyến khích văn nghệ sĩ sáng tác các tác phẩm phản ánh hiện thực cuộc sống.